Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội, ngày hôm nay sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng nhiệt trời rét, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 15 đến 25 độ C.
Vâng, thời tiết hanh khô của mùa đông thì dễ khiến cho làn da của chúng ta trở nên thô ráp.
Quý vị, nhất là các chị em phụ nữ thì cần lưu ý là uống đủ nước, tăng cường ăn các loại trái cây và rau xanh, cùng với đó là thoa kem dưỡng ẩm đều đặn để luôn có một làn da khỏe và đẹp.
Còn tại khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao nên từ đêm qua đến ngày 14 tháng 11, ở Trung Bộ tiếp tục có mưa vài nơi, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở.
Ở vùng đất tại các khu vực vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.